Mùa hè thời tiết nắng nóng tạo điều kiện thuận lợi để vi khuẩn virus phát triển.
Đây cũng là thời điểm gia tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm, bệnh truyền qua thực phẩm.
Các bác sĩ cho biết, ngộ độc thực phẩm thường mắc phải nhiều nhất vào mùa này trong năm.
Nhiều bệnh nhân đã phải nhập viện và điều trị.
Sau khi ăn bát cháo mua bên ngoài, đến trưa thấy bụng đau âm ỉ rồi tình trạng ngày càng nặng dần.
Bà Nguyễn Thị Hồng rơi vào trạng thái mất nước, mệt mỏi và phải nhập viện điều trị.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân bị tiêu chảy cấp do ngộ độc thực phẩm.
Tôi đau bụng, xong rồi nó cứ buồn nôn, vừa đi ngoài vừa buồn nôn, vừa nôn ra.
Nhập vào viện thì là họ cho cấp cứu, và cấp cứu tối hôm đấy thì họ cho truyền.
Tức là vào từ sáng sớm, đau từ ngày hôm trước.
Xong rồi sáng sớm sau vào viện thì họ cho truyền, truyền xong rồi vẫn cứ đi ngoài.

Theo các bác sĩ, vào mùa hè, số ca điều trị ngộ độc thực phẩm cấp tính thường tăng cao.
Bởi thời tiết nóng ẩm sẽ tạo môi trường thuận lợi cho sự phát triển của vi sinh vật, vi khuẩn, khiến thức ăn dễ ôi thiu.
Bên cạnh đó, việc sản xuất kinh doanh thực phẩm không an toàn, đặc biệt là thức ăn đường phố cũng có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe người sử dụng.
Thời tiết nắng nóng như thế này kèm theo là khói bụi, tình trạng ô nhiễm môi trường rất là cao như vậy.
Nên là có những cái cửa hàng mà họ không thể làm được những cái tình trạng che đậy rồi là để bụi, khói bụi vào, rồi là các cái loại con ruồi, vi sinh vật nó xâm nhập vào.
Nguy cơ mà dẫn đến cái ngộ độc thực phẩm là rất là cao.
Ngoài ra, các chuyên gia khuyến cáo người dân chỉ nên bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh một thời gian nhất định.
Tất cả thực phẩm được chữ trong tủ lạnh phải gói kín.
Hoặc để trong khay, hộp có nắp đậy.
Tuân thủ việc ăn chín uống sôi.
Khi xuất hiện tình trạng đau bụng, buồn nôn, đi ngoài, sốt, người dân cần tới cơ sở y tế thăm khám.
Tuyệt đối không tự ý mua thuốc điều trị ở nhà.
Bởi bệnh tiến triển nặng hơn sẽ gây tiêu chảy ồ ạt dẫn đến trụy mạch.
Nếu không điều trị kịp thời có thể tử vong.